Thời điểm này, mặc dù giá lúa lên cao, nhưng các nông dân huyện Hồng Ngự.
Địa phương đầu nguồn của tỉnh Đồng Tháp vẫn chọn cách cho đất nghỉ ngơi, không xuống giống vụ ba.
Vì thế, hơn 9.000 hectare sản xuất đất nông nghiệp không an toàn đã tiến hành mở đồng, sẵn sàng đón lũ lấy phù sa.
Theo Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Hồng Ngự cho biết.
Năm nay, huyện Hồng Ngự chủ trương xả lũ hơn 9.000 ha diện tích đất sản xuất nông nghiệp trên địa bàn huyện.
Tại những nơi có chủ trương xả lũ, nông dân đã tranh thủ thu hoạch lúa và hoa màu để đón lũ vào đồng.
Theo nhận định của các nhà chuyên môn, lũ năm 2020, khu vực đầu nguồn và nội đồng ở mức xấp xỉ năm 2019.
Và thấp hơn trung bình nhiều năm, đỉnh lũ cao nhất năm tại khu vực đầu nguồn xuất hiện vào cuối tháng 9, đầu tháng 10 năm 2020.
Hầu hết nông dân đã ý thức không sản xuất ba vụ tự phát để tránh thiệt hại do thiên tai như những năm trước.